Chiều nay tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Vát Nin, quốc tịch Campuchia.
4 tháng 2 ngày tù về tội vận chuyển trái phép hàng qua biên giới bằng thời gian tạm giam.
Nên bị cáo Nin được trả tự do ngay tại tòa và trục xuất bị cáo khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Đồng thời tuyên tịch thu phương tiện cùng tăng vật liên quan.
Theo cáo trạng vào khoảng 7 giờ ngày 22 tháng 1 năm 2022, Chi cục Hải quan cửa khẩu Khánh Bình, huyện An Phú.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát hàng hóa qua lại biên giới tại trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu đường bộ Khánh Bình.
Phát hiện xe ô tô do Vát Ninh điều khiển nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có một túi da chứa trên 11 triệu đồng và nhiều nữ trang kim loại màu vàng.
Có khối lượng hơn 400 gram, tương đương 10 lượng, tổng trị giá trên 135 triệu đồng.
Quá trình điều tra, Ninh khai nhận số nữ trang kim loại màu vàng là của một người tên là Ge.
Ở Campuchia thuê vận chuyển đến chợ Long Bình.
Chiều nay, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ nghi phạm gây ra vụ cướp tại một tiệm vàng trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh.
Vào lúc 12 rưỡi trưa nay, một người khoảng 30 tuổi đi xe máy đến tiệm vàng Sơn Trang ở đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Dùng búa đập vỡ tủ kính, lấy một lắc vàng rồi tẩu thoát theo hướng Xô Viết Nghệ Tĩnh đi cầu Kinh Thanh Đa, quận Bình Thạnh.
Qua điều tra và trích xuất hình ảnh từ camera, công an xác định chỉ có một nghi phạm thực hiện vụ cướp.
Hiện vẫn chưa rõ số lượng tài sản bị cướp.
Cho đến 17 giờ cùng ngày, một nguồn tin từ Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận nghi phạm gây ra vụ cướp táo tợn này đã bị bắt giữ.
Thấy hàng xóm hát karaoke với âm thanh quá lớn trong lúc con gái đang học bài.
Đỗ Thành Tài trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, sau khi nhắc nhở không được.
Đã dùng búa đánh vào vùng đầu của hàng xóm gây thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam Đỗ Thành Tài.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào chiều ngày 5 tháng 1, Nguyễn Văn Mãi là hàng xóm với Đỗ Thành Tài.
Tổ chức nhậu tại nhà với một số người bạn.
Trong lúc nhậu sử dụng loa di động để hát karaoke.
Thấy hàng xóm hát với âm thanh quá lớn trong lúc con gái lại đang học online.
Nên Tài đề nghị anh Mãi tắt loa.
Lúc này Mãi không hát nữa nhưng lại mở nhạc lớn tiếng.
Tài đã qua nhà của Mãi, dùng búa đánh vào vùng đầu của Mãi gây thương tích nặng.
Sau đó trở về nhà.
Mãi được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 35.
Là nhân viên lắp đặt camera, lợi dụng công việc được giao, Nguyễn Hồng Vương đã đột nhập vào bên trong.
Một cửa hàng lấy cắp két sắt, đồng thời phá hủy dữ liệu hệ thống camera giám sát lắp đặt tại đây.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Nguyễn Hồng Vương.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận từng lắp đặt sửa chữa hệ thống camera an ninh.
Tại cửa hàng đặc sản Hương Đà nên biết rõ ngóc ngách tại đây, nhất là nơi để tiền.
Khi nhân viên cửa hàng đóng cửa tắt điện ra về, Vương đã đột nhập vào cửa hàng lấy két sắt.
Rồi đến mở hộp đầu ghi dữ liệu camera, cắt hệ thống dây, tháo lấy ổ cứng dữ liệu, sau đó bỏ trốn.
Trên đường về, Vương dừng xe, dùng tua vít cậy mở két sắt lấy gần 300 triệu đồng và vứt két sắt.
Vứt đầu ghi vào thùng rác. Sáng hôm sau, Vương lấy 2 triệu đồng tiêu xài nhưng sau đó cảm thấy hối hận.
Nên mang tiền đi giao nộp và tự thú về hành vi trộm cắp.
Một tụ điểm đánh bạc tại xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi triệt xóa.
Cụ thể vào trưa ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang một ổ đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà tại nhà ông Nguyễn Hùng Cường, trú tại xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi. Lực lượng công an bắt xử lý 13 đối tượng, tạm giữ gần
Hai xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Công an tp Quảng Ngãi bắt tạm giam 4 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời xử lý vi phạm hành chính đối với 9 đối tượng. Mời quý vị cùng theo dõi nội dung.
Sáng nay, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 3 theo hình thức trực tiếp.
Tại hội trường Diên Hồng, tòa nhà Quốc hội tại thủ đô Hà Nội.
Dự lễ khai mạc có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đoàn ngoại giao và các vị khách quốc tế.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 diễn ra sau thành công tốt đẹp của Hội nghị Trung ương năm khóa 13.
Với nhiều quyết sách quan trọng trong các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Thời kỳ phát triển mới của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Chính phủ về thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và các giải pháp tiền tệ tài chính hỗ trợ phục hồi kinh tế xã hội.
Cho đến nay, sau khi cơ bản kiểm soát được dịch covid mười chín.
Tình hình kinh tế xã hội của nước ta đã có chuyển biến rất tích cực.
Kinh tế Việt Nam đang phục hồi và phát triển rõ nét.
Nhiều ngành, lĩnh vực đang vươn lên mạnh mẽ và lấy lại đà tăng trưởng.
Lạm phát được kiểm soát, kinh tế vĩ mô và các cân đối lớn được đảm bảo.
Hoạt động giáo dục đào tạo, văn hóa, xã hội, y tế, thể thao cơ bản đã trở lại bình thường.
An sinh xã hội tiếp tục được chú trọng.
Quốc phòng, an ninh, trật tự an toàn xã hội, độc lập, chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững.
Hoạt động đối ngoại không ngừng được mở rộng.
Góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Tuy còn nhiều khó khăn thách thức, có mặt còn yếu kém.
Nhưng những kết quả quan trọng đã đạt được.
Đã củng cố thêm niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của nhà nước và niềm tin vào cả hệ thống chính trị.
Thông báo về một số nội dung quan trọng tại kỳ họp này như.
Về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Hay công tác lập pháp, công tác giám sát và việc tiến hành các phiên chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các đại biểu Quốc hội.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, nghiên cứu kỹ lưỡng các báo cáo.
Xem xét cẩn trọng và toàn diện các nội dung, phát huy dân chủ.
Đóng góp nhiều ý kiến để các phiên làm việc đạt hiệu quả cao nhất.
Trong gần một năm qua, các vị đại biểu Quốc hội đã bám sát chương trình hành động.
Giữ đúng lời hứa của mình trước cử tri và nhân dân.
Thường xuyên gần gũi lắng nghe, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cử tri.
Bám sát thực tiễn để truyền tải vào chương trình nghị sự của Quốc hội.
Không ngừng nâng cao trình độ và năng lực mọi mặt.
Về hoạt động, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi.
Xin trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội đã luôn chủ động.
Tích cực đóng góp công sức, trí tuệ, trách nhiệm trong từng nội dung Quốc hội xem xét và quyết định.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy hơn nữa tinh thần đó.
Góp phần làm nên thành công của kỳ họp, đáp ứng sự mong đợi của nhân dân và cử tri cả nước.
Ngay sau phiên khai mạc, Quốc hội đã nghe Chính phủ báo cáo đánh giá bổ sung kết quả.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân.
Đang tham dự kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng dự có Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cùng các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng các đại biểu đã phát biểu một số vấn đề liên quan đến công tác của Bộ Công an.
Trong đó có các nội dung do Bộ Công an chủ trì soạn thảo được đưa ra thảo luận là dự án luật cảnh sát cơ động.
Và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Phát biểu kết luận buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn ý kiến phát biểu của các đại biểu.
Đánh giá các đại biểu đã phát biểu hết sức tâm huyết, có nhiều đóng góp quan trọng trong các nội dung Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội Công an Nhân dân phát huy trách nhiệm, quyền hạn của mình để chia sẻ thông tin.
Đồng hành với các nhiệm vụ của Bộ Công an, tham gia các hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Nhất là tham gia đóng góp xây dựng các dự án luật liên quan đến công tác công an, góp phần giúp lực lượng công an hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Quý vị thân mến, cách đây ít phút, lễ bế mạc SEA Games 31 đã được tổ chức trọng thể, đầm ấm, đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan trung ương, các tỉnh thành phố dự buổi lễ.
Cùng tham dự có Phó Thủ tướng Vương quốc Campuchia, trưởng ban tổ chức SEA Games 32, Samdech Pichi Sena Tibanh.
Các vị bộ trưởng, đại sứ, trưởng đoàn thể thao các nước tham dự SEA Games 31.
Nếu như tiêu chí của lễ khai mạc là cuốn hút, lay động, nhân văn và truyền cảm hứng.
Thì chương trình nghệ thuật đặc biệt của lễ bế mạc SEA Games 31 tạo nên dư âm không thể nào quên đối với bạn bè quốc tế.
Cho thấy hình ảnh một đất nước Việt Nam với nền văn hóa mang đậm bản sắc truyền thống, đang hội nhập sâu rộng với thế giới.
Lễ bế mạc SEA Games 31 với chủ đề Hội tụ để tỏa sáng mang ý nghĩa tiếp nối sự tỏa sáng sau 12 ngày thi đấu.
Tinh hoa đã hội tụ về Việt Nam để mang đến cho khu vực Đông Nam Á những sinh khí mới, hơi thở mới của thời đại.
Của nhịp sống trẻ, của sức khỏe để vượt qua mọi khó khăn dịch bệnh.
Điều đó càng chứng tỏ sức mạnh và tình đoàn kết của Việt Nam với toàn bộ các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
SEA Games 31 kết thúc với ngôi nhất toàn đoàn thuộc về Việt Nam.
Tại lễ bế mạc, Phó Thủ tướng Campuchia đã nhận cờ đăng cai SEA Games 32.
Vâng, thưa quý vị, như vậy là SEA Games 31 đã thành công.
Một kỳ SEA Games mà chúng ta đã về nhất toàn đoàn trên bảng tổng sắp huy chương.
Và quan trọng là đã khẳng định được vai trò của một nước chủ nhà thân thiện, mến khách, an toàn và văn minh.
Đặc biệt trong đó là công tác tổ chức và các phương án an ninh trật tự được xây dựng từ sớm.
Để trong mắt bạn bè quốc tế, Việt Nam luôn luôn là một điểm đến an toàn.
Những hình ảnh đẹp được chia sẻ trên các trang cá nhân của các cổ động viên nước ngoài khi đến với Việt Nam.
Những lá cờ đứng cùng một chỗ, các cổ động viên cùng sát vai vì một đại hội thể thao đoàn kết Đông Nam Á.
Và hiếm thấy một đại hội thể thao nào mà các cổ động viên nước chủ nhà lại thể hiện một tinh thần fair play.
Sự thân thiện, nồng nhiệt lan tỏa trên nhiều sân đấu đến như vậy.
Trước khi đến đây, tôi đã tìm hiểu về đất nước các bạn. Tôi đã đi thăm một số nơi tại Hà Nội. Tôi thấy rất ấn tượng.
ngoài ra công tác tổ chức và các phương án an ninh trật tự được xây dựng từ sớm

Lần đầu tiên đến Việt Nam, tôi từng làm giám khảo môn đấu kiếm ở Philippines.
Nhưng đến Việt Nam, tôi thấy rất nhiều khán giả yêu thích môn đấu kiếm.
Cơ sở vật chất nhà thi đấu ở Việt Nam rất hiện đại, không thua kém gì các nhà thi đấu tầm quốc tế.
Khi tôi đến đây, ngoài tổ chức SEA Games tại Việt Nam rất tốt, khán giả cổ vũ rất nhiệt tình, tiếp sức cho vận động viên.
Đây là điều mà rất cần thiết trong mỗi trận đấu.
Mỗi người dân là một đại sứ.
Vai trò của những đại sứ nước chủ nhà đã mang lại nhiều thiện cảm của không những vận động viên, các đoàn quan khách.
Mà còn đem lại nhiều ấn tượng cho những nhà báo, phóng viên các nước.
Những cầu nối quan trọng giúp hình ảnh của một kỳ SEA Games đoàn kết, thân thiện và an toàn tại Việt Nam.
Đến được với bạn bè Đông Nam Á và thế giới.
Thật vinh dự khi là một phóng viên được tác nghiệp trong những cái sự kiện thể thao quan trọng như thế này của đất nước, của Đông Nam Á.
Và như quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy được là nơi tôi đang ngồi đây.
Đó là khu tác nghiệp của các phóng viên không chỉ là của trong nước mà còn của Đông Nam Á, của trên thế giới.
Cũng đều đang tác nghiệp ở khu vực này.
Và cái công tác kiểm soát an ninh ở những cái khu vực như này được kiểm soát vô cùng chặt chẽ.
Và được lực lượng cảnh sát cơ động liên tục đảm bảo.
Và quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy được là ở xung quanh khu vực này.
Ở tất cả những khán đài liên tục có lực lượng công an, lực lượng cảnh sát cơ động.
Cả công khai cả mật phục, đảm bảo là không có một cái tình huống đột xuất bất ngờ nào có thể xảy ra ở những cái khu vực khán đài.
Khi mà những cái trận thi đấu, đặc biệt là những trận thi đấu mà bộ môn bóng đá nam.
Những cái trận thi đấu mà thu hút được sự quan tâm đặc biệt của cổ động viên trên cả nước cũng như là Đông Nam Á và trên thế giới.
Lực lượng công an đã làm tốt công việc của mình trên các khán đài cũng như cả đợt SEA Games lần này.
Đảm bảo rất tốt an ninh khu vực báo chí, tác nghiệp cũng như hướng dẫn chúng tôi vào những khu vực như thế này.
Rất nhiệt tình, rất thân thiện. Hiện nay thì tôi đang có.
Mặt tại sân vận động thể thao.

lực lượng công an đã làm tốt công việc của mình trên cả nước cũng như là đông nam á và trên thế giới
Các khán đài, họ nhìn về phía người dân.

Ví dụ như thể là pháo sáng rồi các cái công.

Sát phát hiện mọi cái hành vi.

Các bộ môn thể thao trong SEA Games 31 thì công.
lực lượng công an đã làm tốt công việc của mình trên cả nước cũng như là đông nam á và trên thế giới
Rà soát, kiểm tra.

Lần thứ 31.

Lần trước đây.
Và các đoàn thể thao cũng lưu trú ở nhiều khu vực, nhiều tỉnh thành khác nhau, phù hợp với nội dung thi đấu.
Vì vậy, quá trình di chuyển dài giữa các tỉnh thành, từ khu vực lưu trú đến các nhà thi đấu cũng được đảm bảo an toàn thông suốt tuyệt đối.
Đặc biệt, xen lẫn với đó, lực lượng chức năng cũng luôn chủ động phương án y tế, đảm bảo cho các đoàn vận động viên cũng như người hâm.
Bố trí lực lượng huy động 100% lực lượng cảnh sát giao thông cũng như huy động các lực lượng khác.
Lực lượng cảnh sát từ công an xã, phường, thị trấn đến các lực lượng cảnh sát khác.
Cùng phối hợp hỗ trợ và đảm bảo an toàn giao thông cũng như hướng dẫn phân luồng và cũng hướng dẫn các phương tiện.
Đi đảm bảo đi vào đúng giờ và tránh những cái giờ cao điểm và tránh những cái nơi khu vực diễn ra những cái trận đấu.
Để đảm bảo an toàn giao thông cũng như phục vụ công tác dẫn đoàn đảm bảo thông suốt, an toàn.
Rõ ràng, cho đến thời điểm hiện tại có thể khẳng định, mục tiêu, yêu cầu cao nhất trong đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31.
Đã được các lực lượng chức năng, trong đó chủ công là lực lượng công an, đã được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ về an ninh trật tự trên phạm vi cả nước.
Không để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất.
Từ đó tạo hình ảnh đẹp, lan tỏa tinh thần thân thiện, mến khách của người dân Việt Nam.
Trong con mắt bạn bè quốc tế, thúc đẩy quá trình phát triển, hội nhập trong tình hình mới.
Thưa quý vị, với tinh thần vì nhân dân phục vụ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em học sinh.
Đến tuổi được cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử.
Đặc biệt là đối với học sinh lớp 9 và lớp 12.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sơn La đã khắc phục mọi khó khăn.
Thành lập các tổ công tác để cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử cho học sinh.
Góp phần đẩy nhanh tiến trình xây dựng công dân số của đề án 06.
Tại trụ sở công an huyện Phù Yên, các em học sinh của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện.
Cũng đã được đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội tiến hành cấp mã định danh.
Mọi thao tác đều được tiến hành nhanh chóng.
từ sáng sớm tại trụ sở công an xã gia phù huyện phù yên

Xã Gia Phù, huyện Phù Yên đã có rất đông các em học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Gia Phù tập trung tại đây để cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng công an huyện, công an xã.
Cùng sự hướng dẫn tận tình, nhanh chóng đã giành được nhiều tình cảm của các em học sinh.
Nay được các anh công an xuống tận xã để cấp số định danh điện tử.
Em cảm thấy rất là vui vì nó mang lại rất là nhiều tiện ích.
Thứ nhất là tính bảo mật thông tin cá nhân rất là cao.
Thứ hai là tiết kiệm được thời gian, chi phí đi lại.
Khi thực hiện thủ tục hành chính sau này. Tính từ ngày 14.
tính từ ngày mười bốn tháng ba đến nay công an huyện phù yên tỉnh sơn la
Đã cấp được 4.114 hồ sơ căn cước công dân.
Nhóm đối tượng là học sinh lớp 9 và lớp 12 đã cấp 2.534 hồ sơ định danh điện tử.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai cũng vấp phải nhiều khó khăn.
Đơn vị đã và đang tháo gỡ để phù hợp với thực tiễn yêu cầu.
Quá trình thực hiện thì cũng thực sự là có những cái vướng mắc và khó khăn.
Đó là về đường truyền, thực sự là có những lúc là bị ngắt kết nối.
Thì cũng ảnh hưởng đến ví dụ công dân đến.
Các trường hợp mà mình đã thông báo.
Các học sinh thì mình đã thông báo thì là cũng bị ảnh hưởng.
Phải dừng, phải chờ xử lý.
Cái thứ hai nữa là cái cấp định danh điện tử.
Thì một số công dân là không có số điện thoại chính chủ.
Mà cái này là cái yêu cầu bắt buộc. Mỗi số điện thoại chỉ được cấp định danh cho một công dân thôi.
Thời gian tới, Công an huyện Phù Yên sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an các xã thị trấn tiếp tục giả soát.
Để thực hiện cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử.
Cho các em học sinh lớp 9 và lớp 12.
Phục vụ cho kỳ thi sắp tới một cách thuận lợi.